Gần đây, truyền hình Nhân dân nhận được một số phản ánh liên quan đến những dấu hiệu sai phạm tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Giáo dục Hướng nghiệp tỉnh Bắc Kạn.
Trong đó vấn đề chi trả phụ cấp sai quy định, mập mờ trong việc ký hợp đồng và chi trả không đúng quy định cho giáo viên thỉnh giảng thuộc lớp đào tạo liên kết xảy ra tại đơn vị này.
Cụ thể, theo phản ánh, giám đốc trung tâm này là ông Hà Sĩ Thành đã chi trả tiền phụ cấp ưu đãi, phụ cấp thâm niên sai quy định cho bà Ngô Thị Bích Ngọc.
Trước đây là giáo viên, hiện nay là trưởng phòng tổ chức hành chính.
Lý do chi sai vì thời gian gần một năm bà Ngọc không tham gia giảng dạy, vẫn được lĩnh gần 25 triệu đồng tiền phụ cấp ưu đãi, phụ cấp thâm niên.
Ngoài ra, người đứng đầu đơn vị này cũng đã chi hơn 37 triệu đồng sai nguyên tắc khi ký hợp đồng với 6 giáo viên của trung tâm để giảng dạy văn hóa tại lớp liên kết trung cấp luật với trường trung cấp luật Thái Nguyên.
Theo phóng viên điều tra, việc sử dụng con dấu trong hợp đồng thuê thỉnh giảng số 6 năm 2017 giữa Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Bắc Kạn lúc đó với trường trung cấp luật Thái Nguyên có dấu hiệu bất thường.
Vào thời điểm ký kết là ngày 20 tháng 1 năm 2017, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Bắc Kạn vẫn chưa sáp nhập với Trung tâm Giáo dục Hướng nghiệp.
Mãi đến mùng 1 tháng 10 năm 2017, hai trung tâm này mới sáp nhập với nhau, lấy tên là Trung tâm Giáo dục Thường xuyên, Giáo dục Hướng nghiệp tỉnh Bắc Kạn.
Nhưng không hiểu lý do vì sao con dấu của trung tâm mới này đã được đóng vào hợp đồng thuê thỉnh giảng với trung cấp luật Thái Nguyên ngày 20 tháng 1 năm 2017, tức là 9 tháng trước đó.
Trước những dấu hiệu sai phạm trên, Ủy ban Kiểm tra, Đảng ủy, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Kạn vào cuộc xem xét và bước đầu đã phát hiện có sai phạm.